Mở đầu phần tin quốc tế ngày hôm nay là thông tin đang được dư luận thế giới quan tâm về chuyến thăm Đài Loan, Trung Quốc của Chủ tịch Hạ viện Mỹ Nancy Pelosi.
Chuyến thăm thì không có trong lịch trình chính thức, song vẫn được bà Pelosi thực hiện bất chấp những cảnh báo cứng rắn từ phía Trung Quốc.
Trong tuyên bố mới nhất vào tối ngày 2 tháng 8, Bộ Ngoại giao Trung Quốc nhấn mạnh chỉ có một Trung Quốc trên thế giới và Đài Loan là một phần không thể tách rời của lãnh thổ Trung Quốc.
Đồng thời, chỉ trích chuyến thăm đã vi phạm nghiêm trọng nguyên tắc một nước Trung Quốc và ba thông cáo chung Trung Mỹ, tác động nghiêm trọng nền tảng chính trị của quan hệ Trung Mỹ.
Xâm phạm nghiêm trọng chủ quyền và toàn vẹn lãnh thổ của Trung Quốc, phá hoại nghiêm trọng hòa bình ổn định ở eo biển Đài Loan.
Trong khi đó, theo Tân Hoa Xã, Thứ trưởng Ngoại giao Trung Quốc Tạ Phong đã triệu tập đại sứ Mỹ Nicholas Burns để phản đối chuyến thăm của bà Pelosi.
Tại cuộc gặp, ông Tạ phản đối mạnh mẽ động thái của Mỹ, đồng thời cảnh báo Bắc Kinh sẽ không ngồi yên.
Cùng ngày, South China Morning Post cho biết quân đội Trung Quốc sẽ tiến hành cuộc tập trận bắn đạn thật tầm xa ở eo biển Đài Loan và phóng thử tên lửa ở vùng biển phía đông hòn đảo.
Tờ báo dẫn lời một người phát ngôn của quân đội Trung Quốc cảnh báo đây là động thái răn đe đối với sự leo thang các hành động của Mỹ trong vấn đề Đài Loan.
Về phần mình, Nhà Trắng khẳng định Mỹ vẫn giữ cam kết ủng hộ chính sách.
Một Trung Quốc của Bắc Kinh. Tổng thống Mỹ Joe Biden cho biết Lầu Năm Góc cũng phản đối chuyến thăm Đài Loan của bà Pelosi.